Tuổi ở cùng trong buôn. Theo thông tin từ người nhà chị Huyền cho biết, Huyền và Tùng đều đã có gia đình, nhưng cả hai đã ly hôn.
Cách đây hơn một năm, giữa hai người nảy sinh chuyện tình cảm yêu đương.
Tuy nhiên hơn một tháng nay thì liên tục xảy ra mâu thuẫn, xô xát. Tôi thấy có cái hiện tượng là không thể là tiến tới với nhau được. Thế con gái tôi cũng là anh Tùng đến anh phá phách trong nhà rồi con gái tôi là về bên nhà là bố đẻ mẹ đẻ là ở bên này một thời gian. Cách đây khoảng một tháng.
Anh Tùng đến là đập tivi, đốt hết quần áo trong nhà rồi là đánh đập, siết cổ là con gái tôi.
Và sau đó là con gái tôi chịu không được nữa là bắt đầu là một hai là chia tay.
Thì xong đó là về bên này là mấy hôm nay là anh Tùng đến là đòi gặp.
Chiều nay là khi tôi đi vắng thì cái sự việc nó xảy ra như thế.
Đỉnh điểm của sự mâu thuẫn lại tiếp tục xảy ra vào chiều hôm qua khi Tùng đến nhà chị Huyền.
Lúc này, chị Huyền chạy sang nhà bố mẹ đẻ của mình cách đó hai căn nhà.
thì bị tùng đuổi theo rồi cầm súng bắn
tùng đuổi theo rồi cầm súng bắn
Bắn một phát đạn khiến chị Huyền gục ngay trước cửa nhà bố mẹ đẻ.
Ngay sau đó, Tùng cũng chĩa súng vào cằm của mình rồi nổ súng để tự sát.
Tất cả là hai phát đạn, một phát đầu thì nghe chứ không thấy.
Nhưng phát thứ hai là thấy.
Anh Tùng cầm súng ôm trước ngực và nổ súng vào người anh ấy.
Và sau đó loạng choạng nằm xuống, nằm ngửa ra ngay.
Còn con gái tôi nằm ở ngay cổng.
Đầu thì ở nằm trong sân mà chân thì nằm ngoài cổng.
Tư thế là nằm úp xuống.
Và máu chảy từ cổ, từ phía bên này chảy xuống.
Đầm đìa hết.
Thì sau đó là vợ tôi lại lấy khẩu súng ra.
Cầm ra thì tôi lại trực tiếp là tôi cầm súng là lấy đưa vào.
Rồi vào tháo cái băng đạn ra và mở cái khóa nòng ra, cái quy lát ra.
Thì thấy một viên đang mắc kẹt trong, tôi có tháo ra luôn.
Sau đó là tôi có điện báo cho công an xã.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện có hai vỏ đạn và một viên chưa nổ.
Với nhiều vết máu và một khẩu súng AK, bên trong hộp tiếp đạn còn 24 viên đạn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã tiến hành khám xét nhà riêng của Nguyễn Văn Tùng.
Và phát hiện thêm nhiều dao kiếm.
Hiện chị Huyền đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Còn Tùng đã được chuyển đi bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Nguyễn Văn Tùng là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản.
Trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích với tổng mức án 9 năm 6 tháng tù giam.
Theo người nhà của Tùng, Tùng đã nghiện ma túy từ nhiều năm nay.
Và trước khi xảy ra sự việc đau lòng này thì Tùng đã có sử dụng chất ma túy.
Chỉ sau 5 giờ đồng hồ kể từ khi nhận được tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ.
Bắt giữ được đối tượng gây án là Phùng Văn Tính ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào khoảng 21 h ngày 20 tháng 7, Công an huyện Yên Lạc nhận được đơn trình báo.
Của chị Bùi Thị Thúy Linh về việc bị một nam thanh niên cướp một chiếc ví da.
Bên trong có hơn 2 triệu đồng, hai điện thoại di động và hai thẻ ATM cùng nhiều giấy tờ quan trọng khác.
Trên quốc lộ 2 thuộc địa phận xã Đồng Cương, huyện Yên Lạc.
Sau khi tiếp nhận tin báo, đến 3 giờ ngày 21 tháng 7, lực lượng chức năng đã xác định.
Và truy bắt thành công đối tượng gây án là Phùng Văn Tính, thu hồi được toàn bộ tang vật của vụ án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Ba Chi.
Vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà qua mạng internet.
Tại quán cà phê ở xã Bảo Thạnh, huyện Ba Trì.
Khi lực lượng công an ập vào thì một số con bạc đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đã kịp thời bắt giữ và lập biên bản xử lý 13 đối tượng.
Tạm giữ một máy tính sách tay, 8 xe mô tô, gần 54 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đá gà qua mạng này do Võ Thanh Hừng.
Nguyễn Thanh Phát và Nguyễn Phương Khanh cùng chú tại huyện Ba Chi đứng ra tổ chức.
Hàng ngày Hưng, Phát và Khanh đến quán cà phê Phát Tài.
Truy cập vào các trang mạng đá gà trực tuyến để các con bạc tham gia đặt cược.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Ba Chi.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng có hành vi hủy hoại rừng vừa bị công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Lý Kim Châu và Nguyễn Văn Đoàn đều trú tại huyện Ea Súp.
Trước đó cả hai đã thuê ba người dùng cưa lốc và dao vào rừng phòng hộ Buôn Đôn.
Chặt phá gần 2 hectare.
Sau đó cả hai cho một người dân ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông thuê đất.
Rồi bán luôn diện tích đất đó với giá là 30 triệu đồng.
Số tiền đó Châu và Đoàn chia nhau tiêu xài cá nhân.
Ban quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn phát hiện vụ việc và báo công an huyện Buôn Đôn.
Quá trình điều tra, công an huyện xác định diện tích rừng bị hủy hoại là gần 2 hectare.
Và khối lượng gỗ bị phá hủy quy tròn trên 7,2 mét khối từ nhóm 1 đến nhóm 8.
Nên đã tiến hành khởi tố vụ án về hành vi hủy hoại rừng.
Xuất phát từ mâu thuẫn tiền bạc, thay vì nhờ pháp luật can thiệp.
Nhiều người vì sót của muốn lấy lại tài sản đã có hành động đe dọa đến danh dự sức khỏe của người khác.
Thậm chí là bắt người đòi tiền chuộc.
Đó là tình trạng xảy ra khá nhiều trong thời gian gần đây trên.
Tỉnh Hậu Giang, ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự của địa phương.
Giờ đêm 24 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp cùng công an huyện Phụng Hiệp và công an thị xã Long Mỹ.
Bắt quả tang Lưu Tiền Giang, Nguyễn Hữu Trí và Phan Quốc Thiệp cùng chú huyện Phụng Hiệp.
Đang nhận số tiền 30 triệu đồng từ chị Hồ Thị Thắm, chú tỉnh Sóc Trăng.
Để cho chồng chị này là anh Mai Thanh Liêm được tự do.
Tại cơ quan công an, Phan Quốc Thiệp khai nhận mình là chủ mưu vụ bắt giữ anh Mai Thanh Liêm trước đó một ngày.
Để yêu cầu gia đình Liêm đưa lại 200 triệu đồng tiền cọc mua lúa.
mà Thiệp đã đưa cho Liêm từ năm 2018, nhưng nhiều lần đòi không được. Tôi mới nói Giang thôi em điện cho ông Liêm, em dụ ông Liêm, em nói em mua lúa, giá lúa 54, 51, 43 đi. Rồi kêu ông ra ngã năm hoặc là đâu đó gặp anh. Mà cách tốt nhất là kêu ông lên đây nè, tại vì ngã năm xứ sở của ông rất là khó, sợ bị dí á. Thì thằng Giang nó chỉ mần mướn cho tôi thôi, chứ nó không phải là một thằng gì hết. Nó điện cho ông Liêm, điện cho ông Liêm thì nó nói anh ơi, nó xuống nó gặp ông Liêm xong nó đi coi lúa xong nó nói anh ơi, ông Liêm nó về gặp anh để ký hợp đồng.
Theo Mai Thanh Liêm, vào chiều ngày 23 tháng 6.
Tại một quán cà phê ở xã Phương Phú, huyện Phụng Hiệp, Liêm có gặp Phan Quốc Thiệp.
Tại đây, Thiệp đòi 200 triệu tiền đặt cọc mua lúa nhưng Liêm không đồng ý.
Vì đã đưa hết tiền cho các ghe lúa.
Ngay sau đó, Liêm bị một số thanh niên lao vào đánh.
Tiếp đó, Thiệp buộc Liêm phải gọi điện thoại kêu gia đình đem 200 triệu đồng để chuộc về.
Viết cam kết với nội dung thiếu tiền 200 triệu đồng, tự nguyện giao xe mô tô, tự nguyện ở lại.
Rồi đưa anh đến hai nhà nghỉ ở huyện Phụng Hiệp, bố trí người canh giữ.
Liên tục đe dọa yêu cầu người nhà đem tiền chuộc.
Tối ngày 23 về phòng trọ thì nó cũng hăm tôi là sẽ đưa mày đi qua Cam.
Tới sáng này cũng vậy, nếu nói là chiều nay mà không xong thì đêm nay nó sẽ đưa tôi đi.
Tôi mới nhờ mẹ chồng là đi kiếm mượn hỏi tiền tháng giùm chỉ được có 30 triệu.
Phan Quốc Thiệp cũng vẫn đồng ý.
Thôi bây giờ chỉ có 30 triệu, chị đem lên 30 triệu, tôi nhận 30 triệu.
Qua điều tra, đến nay công an huyện Phụng Hiệp đã khởi tố tạm giam Phan Quốc Thiệp.
Cùng các đối tượng có liên quan gồm Lưu Tiền Giang, Nguyễn Hữu Trí, Tạ Văn Trí Công, 21 tuổi.
Lê Vĩnh Huy, 18 tuổi, Trần Khánh Linh, 24 tuổi, cùng chú huyện Phụng Hiệp về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó không lâu, cũng vì đòi nợ một cô gái ở ấp 3 xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy không thành.
Mai Trí Thức, chú ấp 1 xã Vị Thanh, cũng đã lấy hình cưới của người nợ tiền trên mạng xã hội.
Thêm vào dòng chữ "gia đình quyền nợ", đăng lên mạng xã hội và in photo thành hàng trăm bản.
Đem giải nhiều nơi, cũng như trước nhà người bị Thức đòi nợ, buộc họ phải đồng ý trả trước 58 triệu đồng.
Khi Thức đang nhận tiền tại nhà nạn nhân thì bị cơ quan công an bắt quả tang và khởi tố về tội cưỡng đoạt tài sản.

mai trí thức chú ấp một xã vị thanh buộc họ phải đồng ý trả trước năm mươi tám triệu đồng
tình trạng đòi nợ theo kiểu xã hội đen đã và đang ảnh hưởng lớn đến tình hình trật tự an toàn xã hội tại mỗi địa phương

Cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ.

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.